Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Sức khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, câu chuyện ùn ứ nông sản tại cửa khẩu Trung Quốc dường như đã trở thành câu chuyện đến hẹn lại lên.
Với rất nhiều lý do khác nhau.
Cuối năm nay, Trung Quốc với lý do thực hiện chiến lược Zero Covid nên việc thông quan cho hàng hóa xuất khẩu.
Tại nước ta sang Trung Quốc nhỏ giọt, dẫn đến tình trạng hàng nghìn xe nông sản ùn ứ tại cửa khẩu đã một tháng nay.
Trước tình trạng đó, Quảng Ninh, tỉnh biên giới phía Bắc có cửa khẩu sang Trung Quốc, cũng đang tìm đến phương án.
Giải tỏa hàng nghìn xe hàng đang ách tắc tại cửa khẩu.
Theo đó, tỉnh đã tính tới lập vùng đệm an toàn để việc thông quan diễn ra nhanh hơn.
Trung Quốc không còn là thị trường dễ tính nên chuyên gia cho rằng nông sản Việt cần bỏ cách bán hàng tiểu ngạch.
Alo là có và tiêu chuẩn chất lượng không đồng nhất.
Thông thường cuối năm, nông sản lại ùn ứ ở cửa khẩu các tỉnh biên giới với Trung Quốc.
Nhưng năm nay tình hình nghiêm trọng hơn khi nước này siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Hàng ngàn container, 80% là hàng nông sản, trái cây dễ hư hỏng, phải nằm im chờ ở cửa khẩu tỉnh Lạng Sơn, Quảng Ninh, v.v.
Trước tình trạng hàng ngàn xe container ủng ứ, chất đống nông sản tại cửa khẩu đã có rất nhiều chỉ đạo.
Và ý kiến được đưa ra nhằm khắc phục hậu quả, thậm chí tính đến phương án giải cứu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa yêu cầu các sở ngành, đơn vị triển khai giải pháp cấp bách.
Khôi phục hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh với Trung Quốc.
Ngoài việc tiếp tục điện đàm với chính quyền khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây, Trung Quốc.
Tỉnh này cũng nghiên cứu phương án lập vùng đệm an toàn phòng chống dịch covid mười chín tại cửa khẩu, lối mở.
Việc này nhằm đáp ứng yêu cầu Zero Covid của phía bạn và đảm bảo quy định hiện hành.
Sở Y tế và Sở Tài chính được giao tham mưu đề xuất phương án cụ thể.
Bà con có thể hiểu đơn giản, vùng đệm được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đưa ra là vùng an toàn dịch bệnh.
Nơi kiểm soát phòng dịch với người, hàng hóa trước khi đưa xe vào khu vực cửa khẩu.
Việc này giúp xe được thông quan nhanh hơn và bảo vệ vùng xanh tại khu vực cửa khẩu.
Vùng đệm an toàn sẽ được tỉnh lên phương án lập tại các cửa khẩu, lối mở để đẩy nhanh giải tỏa ách tắc tại các cửa khẩu biên giới.
Tỉnh cũng giao cho các sở ngành, ủy ban nhân dân các địa phương khẩn trương có công hàm, văn bản và hội đàm trao đổi với cơ quan.
Chính quyền phía bạn để thống nhất với các giải pháp chống dịch, thúc đẩy sớm khôi phục hoạt động xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn rà soát lượng hàng nông lâm thủy sản của người dân, doanh nghiệp trong tỉnh có nhu cầu xuất khẩu sang Trung Quốc.
Trong thời gian tới, đặc biệt trong vụ mùa thu hoạch cuối năm.
Quảng Ninh yêu cầu Sở Nông nghiệp hướng dẫn người dân, doanh nghiệp chủ động phân loại, đóng gói, bao bì, phân định rõ chất lượng.
Chủng loại nông sản phù hợp với các điều kiện vận chuyển, giao nhận phía bạn.
Tỉnh Quảng Ninh cũng khuyến cáo các doanh nghiệp điều tiết, hạn chế đưa hàng lên cửa khẩu Móng Cái, tránh tình trạng ùn ứ kéo dài thêm.
Tình trạng ủng tắc tại các cửa khẩu, trong đó có Quảng Ninh, đã diễn ra một tháng qua.
Từ ngày 21 tháng 12, phía thành phố Đông Hưng dừng thông quan hàng hóa với cửa khẩu Bắc Luân 2.
Lối mở km số 3, số 4 để tăng cường công tác phòng chống dịch bên phía bạn đã ảnh hưởng đến việc thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu, lối mở.
Báo cáo của Bộ Công Thương cho thấy, đến ngày 25 tháng 12, cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh ùn khoảng 1.555 container hàng nông thủy sản chờ xuất sang Trung Quốc.
Để giảm tải cho cửa khẩu Bắc Luân 2, chính quyền thành phố Móng Cái đã đưa xe vận chuyển trái cây tới tập kết tại các bãi kiểm hóa, vận động doanh nghiệp kinh doanh kho lạnh giảm giá bảo quản với hàng cấp đông, giảm phí lưu bãi và cung cấp các điều kiện thiết yếu phục vụ sinh hoạt các lái xe.
Tại cuộc họp chiều ngày 26 tháng 12 trước đó, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành cũng đã yêu cầu chính quyền các địa phương có cửa khẩu biên giới phía Bắc nhanh chóng nỗ lực giải phóng sớm nhất lượng hàng ùn ứ tại các cửa khẩu, tính toán của Hiệp hội Rau quả Việt Nam.
Nếu hơn 6.000 container chở nông thủy sản ùn ứ tại các cửa khẩu phía Bắc là Lạng Sơn và Quảng Ninh không nhanh chóng được giải quyết thì thiệt hại ước tính tới 4.000 tỷ đồng.
Trước thực trạng hàng nghìn xe nông sản ùn ứ tại cửa khẩu, đã có nhiều phương án đề xuất vận chuyển hàng hóa xuất khẩu qua tuyến đường sắt để giảm áp lực cho các cửa khẩu đường bộ.
Tuy nhiên, phương án này đã được nêu ra nhưng chưa được thực hiện.
Theo thông tin từ Cục Giám sát Quản lý về Hải quan, Tổng cục Hải quan, trên các tuyến biên giới phía Bắc hiện nay, Trung Quốc kiểm soát rất chặt chẽ các cửa khẩu phụ, lối mở.
Đặc biệt trong bối cảnh Covid-19, các lối mở cửa khẩu phụ tại một số giai đoạn phải đóng lại.
Để đảm bảo phòng chống dịch.
Do đó hàng hóa tăng mạnh qua các cửa khẩu lớn như Hữu Nghị, Tân Thanh, Lạng Sơn, Móng Cái, Quảng Ninh.
Hàng hóa dùng về các cửa khẩu chính là một trong những lý do khiến ủng tắc hàng hóa nghiêm trọng.
Trong khi đó, hàng sang Trung Quốc là chủ yếu đi theo các con đường rất rủi ro là tiểu ngạch.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Hải quan Trung Quốc đã ký nghị định thư về việc nhập khẩu 9 loại nông sản gồm có thanh long, dưa hấu, vải, nhãn, chuối, xoài, mít, chôm chôm và măng cụt.
Hiện tại chính mặt hàng đưa sang Trung Quốc áp dụng kiểm dịch 100% dẫn đến thời gian thông quan lâu hơn.
Trong khi đó, lãnh đạo Cục Hải quan Lạng Sơn hy vọng khi có nghị định thư về chấp nhận kiểm dịch lẫn nhau thì việc thông quan sẽ rất thuận lợi.
Đồng thời, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang tiếp tục đàm phán với phía Trung Quốc để đưa thêm một số mặt hàng nông sản khác nhập chính ngạch vào Trung Quốc.
Một số liệu khác được lãnh đạo Cục Hải quan Lạng Sơn cung cấp cho thấy tỷ lệ xuất khẩu nông sản chính ngạch qua địa bàn Lạng Sơn rất thấp.
Đối với hải quan Lạng Sơn, kim ngạch xuất khẩu chính ngạch chỉ chiếm 3% nông sản xuất khẩu sang Trung Quốc.
Lý do là việc xuất khẩu tiểu ngạch sang Trung Quốc có truyền thống từ lâu, chính sách thương mại biên giới của Trung Quốc áp dụng miễn thuế nhập khẩu đối với cư dân biên giới khi nhập khẩu nông sản từ Việt Nam, nên các doanh nghiệp phía Việt Nam và Trung Quốc không mặn mà thực hiện nhập khẩu chính ngạch.
Thay vào đó, họ nhập khẩu qua đường tiểu ngạch, sang phía Trung Quốc sẽ gom các lô hàng nhỏ thành lô hàng lớn để vận chuyển vào nội địa tiêu thụ.
Như vậy, khi việc nhập cảnh tiểu ngạch vẫn chiếm vai trò chủ đạo trong xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc, thì tình trạng ùn tắc hàng hóa mỗi mùa thu hoạch ngay khi Trung Quốc có chính sách bất thường sẽ lại xảy ra.
Trước thực trạng nóng ách tắc trên tuyến đường bộ, các ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn họp bàn, trao đổi với phía Trung Quốc đẩy mạnh việc xuất nhập khẩu theo tuyến đường sắt liên vận. Ông Liễu Anh Minh, Phó Giám.